Các bác sĩ đã tiến hành khâu cầm máu, tạo hình bộ phận bị thương và khâu tạo hình những bộ phận xung quanh.
Sau mổ bệnh nhân tỉnh táo, vết mổ khô, đau tại vết mổ và tiếp tục được theo dõi, chăm sóc, hậu phẫu tại khoa ngoại tổng hợp.
Bác sĩ trong kíp phẫu thuật Đinh Khắc Trường cho biết, ca phẫu thuật rất khó khăn.
Cho bác sĩ, vì vết thương bị tổn thương nghiêm trọng rất khó trong tạo hình.
Bộ phận bị tấn công bằng dao đòi hỏi các bác sĩ phải xử lý vết thương làm sao để tránh bị nhiễm trùng. Theo bác sĩ Trường.
Bộ phận sinh dục bị tổn thương đến mức không còn gắn vào cơ thể là dạng biến cố không thường gặp trong y khoa.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, mỗi năm ngoại khoa tổng hợp tiếp nhận vài trường hợp tương tự.
Nguyên nhân thường xuất phát từ ba nhóm: bệnh nhân tự xử do trầm cảm, rối loạn tâm thần.
Bị vợ bạn gái xử do ghen tuông mâu thuẫn về tình cảm hoặc do tai nạn, tai nạn lao động, tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, trong vụ việc trên, với hành vi của người vợ ra tay để bảo vệ con gái.
Khỏi cha dượng dâm ác, nhiều người đặt câu hỏi, vậy người vợ sẽ đối mặt với tội danh gì và sẽ bị xử lý ra sao?
Để có câu trả lời, mời quý vị cùng lắng nghe thông tin từ luật sư Diệp Năng Bình ngay sau đây.
Ngày 21 tháng 3, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La cho biết đang điều tra vụ án và các vấn đề.
Liên quan đến người đàn ông ở xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu bị tấn công của Quý.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư thông tin luật cho biết.
Cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Thì tình hình tội phạm có hành vi không chuẩn mực với trẻ em ngày càng diễn biến phức tạp.
Gia tăng về số lượng và số vụ theo từng năm.
Các hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ em thường là có hành vi 18 cộng, hoạt động chạm nhạy cảm.
Các hành vi như vậy với trẻ em thường diễn ra trong những gia đình không có hạnh phúc.
Bố mẹ nghiện ngập hoặc trong những gia đình có hôn nhân phức tạp.
Con riêng, con chung, trẻ thiếu sự quan tâm, giáo dục của bố mẹ.
Luật sư Bình chia sẻ, phần lớn các vụ việc có hành vi thiếu chuẩn mực.
Với trẻ em thì đối tượng phạm tội đều là đối tượng có quan hệ quen biết.
Thậm chí thân thiết, là người thân, người nhà với nạn nhân.
Có nhiều cơ hội tiếp xúc, tiếp cận với nạn nhân.
Nhân cơ hội, thời cơ thuận lợi để thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng có hành vi như vậy, một phần là do bệnh lý về tình dục.
Phần còn lại là do lệch lạc về nhân cách, đạo đức, lối sống dẫn đến việc thực hiện hành vi phạm tội.
Bên cạnh đó, luật sư Bình cũng phân tích, giả sử nếu hành vi của người chồng đúng như sự thật.
Thì cần thiết phải xử lý nghiêm theo quy định tại Điều 114 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 về tội giao cấu và thực hiện hành vi tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo đó, người nào đủ 18 tuổi trở lên mà giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, nếu không thuộc trường hợp quy định.
Tại điều 142 và điều 144 của bộ luật này thì phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Như phạm tội hai lần trở lên hoặc có tính chất loạn luân.
Luật sư thông tin, còn đối với các tội có hành vi thiếu chuẩn bị với trẻ em.
Do lứa tuổi này các em còn có nhiều hạn chế về nhận thức, sợ hãi không tố cáo.
Có trường hợp các đối tượng thực hiện hành vi này đôi khi lại là người thân.
Sống chung trong nhà khiến cho các cháu lo sợ.
Khi không có các bằng chứng, các đối tượng thường chối tội.
Do đó, trong trường hợp này.
Việc thu thập tài liệu chứng cứ về hành vi đồi bại của người vợ đối với chồng mình là cần thiết.
Tuy nhiên, thay vì cung cấp bằng chứng cho các cơ quan chức năng để giải quyết theo quyết định của pháp luật.
Thì hành vi tự tay tấn công của quý của chồng là hành vi mà pháp luật nghiêm cấm.
Đây là hành vi trái pháp luật vì đã xâm phạm đến sức khỏe tính mạng của người khác.
Vì vậy, người vợ ra tay với của quý của chồng có thể bị xử phạt về hành vi cố ý gây thương tích.
Nếu hành động này khiến người chồng tổn hại đến sức khỏe trên 11%.
Thì người chồng có quyền làm đơn đề nghị công an xử lý.
Cũng theo luật sư Bình, trong trường hợp người chồng không đề nghị công an xử lý hình sự.
Thì người vợ vẫn có thể bị cơ quan chức năng xử phạt hành chính về hành vi xâm hại.
Hoặc thuê người khác xâm hại đến sức khỏe của người khác với mức phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Luật sư Bình thông tin thêm, nếu hành vi tấn công của Quý khiến người chồng bị tổn hại sức khỏe trên 30%.
Thì dù người chồng không có đơn yêu cầu cơ quan chức năng xử lý.
Người vợ vẫn có thể bị khởi tố hình sự về hành vi cố ý gây thương tích.
Còn nếu người chồng không yêu cầu cơ quan chức năng cho đi giám định thương tật.
Thì có xử lý hình sự người vợ tấn công của quý của người chồng không?
Luật sư Bình nhận định, về vụ việc này, nạn nhân là người chồng không yêu cầu đi giám định thương tật.
Thì cơ quan chức năng vẫn yêu cầu đi.
Nếu nạn nhân không đi, cơ quan chức năng sẽ thực hiện các bước theo quy định của pháp luật như là cưỡng chế.
Bà Hà Thị Mai, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Chiềng Hặc.
Châu, Sơn La cho biết, trước khi đến với nhau, anh NVH và chị HTN đều đã từng lập gia đình.
Chị N có một con gái riêng năm nay 14 tuổi đang học lớp 9, hiện cả hai đang có hai người con chung.
Do nghi ngờ và sau đó tận mắt chứng kiến cảnh chồng chị có hành động thiếu chuẩn mực với con gái mình.
Qua quan sát camera nên chị N đã ra tay với của quý của anh H, khiến bộ phận ấy bị tổn thương nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc trên làm dấy lên vấn nạn về một số đối tượng.
Có hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ em.
Tuy nhiên, để xử lý những tội phạm như vậy, cần đến chính quyền và các cơ quan chức năng can thiệp xử lý.
Chị vợ trong câu chuyện trên là một bài học về việc tự xử tội kẻ dâm ác.
Nhưng cái kết của chị chắc chắn sẽ là đối mặt với những hình phạt nghiêm minh của pháp luật.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những video lần tới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.